Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ, Công an các địa phương triệt phá đường dây đánh bạc liên huyện dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 8 đối tượng, trong đó Nguyễn Thị Hòa trú tại thành phố Tam Kỳ là đối tượng cầm đầu đường dây.
Qua điều tra xác định hàng ngày, dựa vào kết quả xổ số các tỉnh miền Bắc, miền Trung, các đối tượng nhận tịch đề của nhiều người trên thành phố Tam Kỳ, huyện Núi Thành tham gia đánh bạc và chuyển cho Nguyễn Thị Hòa để nhận tiền hoa hồng.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng mạng xã hội để nhắn tin gọi điện, xóa tin nhắn của người chơi sau mỗi lần tính tiền thắng thua. Đường dây này hoạt động từ tháng 11 năm 2022 cho đến nay.
Qua trích xuất dữ liệu điện tử ban đầu, xác định số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của nhóm đối tượng này từ ngày 27 tháng 1 năm 2023 cho đến nay khoảng hơn 15 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.